Ngày 26 tháng 4, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Long An đã có buổi tiếp xúc cử tri là đại diện các nhà doanh nghiệp đang hoạt động trên địa bàn.
Tại buổi tiếp xúc cử tri, các nhà doanh nghiệp đã nêu nhiều ý kiến, kiến nghị về chính sách phát triển điện năng lượng mặt trời, ứng dụng khoa học công nghệ trong sản xuất nông nghiệp, phát triển hạ tầng giao thông kết nối, phát triển vùng nguyên liệu.
Các doanh nghiệp đề nghị Quốc hội, Chính phủ cần sớm xem xét sửa đổi luật đất đai để tạo điều kiện thuận lợi trong việc chuyển đổi mục đích sử dụng đất, thực hiện dự án.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Long An cho biết, Quốc hội tới đây sẽ họp và xem xét nhiều quyết sách quan trọng, trong đó có nhiều chủ trương, chính sách liên quan đến hoạt động của các doanh nghiệp.
Chính phủ cũng đề ra nhiều mục tiêu to lớn trong phát triển kinh tế xã hội, nghiên cứu các chính sách đặc thù để tạo điều kiện cho vùng đồng bằng sông Cửu Long phát triển mạnh mẽ hơn nữa.